Với hành vi điều khiển ô tô chạy quá tốc độ nhưng xin lực lượng chức năng bỏ qua không được chấp thuận.
Nguyễn Hoàng Minh, chú tại huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên đã hành hung cướp máy đo tốc độ của lực lượng làm nhiệm vụ.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Minh khai nhận ngày 8 tháng 10, đối tượng bị tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông dừng xe kiểm tra.
Do điều khiển ô tô chạy quá tốc độ.
Minh xin tổ công tác tạo điều kiện không lập biên bản xử lý nhưng không được.
Bực tức vì bị xử phạt nên sau khi trả khách, Minh đã quay lại cầm tuyết bằng kim loại.
Xông đến tấn công cán bộ được giao nhiệm vụ sử dụng máy đo tốc độ.
Sau đó cướp đi máy đo tốc độ rồi tẩu thoát.
Tại chỗ ở của đối tượng đã thu giữ một máy đo tốc độ phương tiện giao thông.
Một xe ô tô, trong xe có một tuyếp kim loại.
mình xin tổ công tác tạo điều kiện không lập biên bản xử lý nhưng không được